Sau khi bão số 1 vừa tan lại xuất hiện thêm áp thấp nhiệt đới gần Biển Đông, dự báo trong 1 đến 2 ngày nữa thì áp thấp nhiệt đới này có khả năng mạnh lên thành bão.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, vào lúc 13 giờ chiều nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 12,3 độ Vĩ Bắc, 128 độ Kinh Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức là từ 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8. Trong 24 giờ tới, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km và có khả năng mạnh thêm.
Đến 13 h ngày 30 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 124,9 độ Kinh Đông.
Trên vùng biển phía đông miền trung Philippines, sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 7.
Tức là từ 50 đến 60 km một giờ.
Trong 24 đến 48 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Có khả năng mạnh lên thành bão và hướng về phía Biển Đông.